Nhân dịp kỷ niệm 110 năm ngày sinh đồng chí Hoàng Văn Thụ, ngày 4 tháng 11 năm 1909, 4 tháng 11 năm 2019, sáng nay tại thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn đã diễn ra hội thảo Đồng chí Hoàng Văn Thụ, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng, người con ưu tú của quê hương Lạng Sơn.
Hội thảo đồng chí Hoàng Văn Thụ, nhà lãnh đạo tiền bối tiêu biểu của Đảng, người con ưu tú của quê hương Lạng Sơn, đã nhận được 40 tham luận từ các nhà sử học, nhà nghiên cứu và chuyên gia.
Các tham luận tại hội thảo đã làm rõ những công hiến to lớn của đồng chí Hoàng Văn Thụ trong việc chỉ đạo xây dựng phong trào cách mạng các tỉnh miền núi phía Bắc và các địa phương Bắc Kỳ.
Cũng như nêu bật tấm gương đạo đức cao đẹp, trọn đời hy sinh vì nước, vì dân của đồng chí. Những đóng góp.